Thưa quý vị, Bộ Y tế vào tối ngày hôm nay 12 tháng 8 cho biết trong ngày có 3.991 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 89.145 người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 12 098 821 liều.
Và tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 5.025 ca mắc mới, nâng tổng số mắc trong ngày lên 9.667 ca.
Gồm có 14 ca nhập cảnh và 9.653 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.841 ca và Bình Dương là 3.028 ca.
Còn tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 11 tháng 8 cho tới 18 h ngày 12 tháng 8.
Ghi nhận 70 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 21 ca phát hiện tại cộng đồng.
Và 49 ca phát hiện trong khu cách ly.